Trong cuộc sống có rất nhiều hoàn cảnh kém may mắn, mang trên mình những khiếm khuyết cơ thể.
Họ tìm thấy nhau, đến với nhau bằng tình yêu và kết duyên thành vợ chồng.
Tuy nhiên vì nhiều lý do mà những cặp đôi khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn này chưa thể có một đám cưới.
Vâng, giấc mơ được trở thành cô dâu, được một lần mặc váy cưới, trở thành chú rể của 47 cặp đôi khuyết tật.
Có hoàn cảnh khó khăn đã thành hiện thực.
Với một đám cưới tập thể mang tên Giấc mơ có thật.
Lễ cưới đặc biệt này đã được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Chị Dương Thị Duyên và anh Tạ Văn Chính đều là người khuyết tật.
Do hoàn cảnh gia đình nên anh chị quyết định về sống chung với nhau mà không cần một đám cưới.
Thế rồi một lần nghe tin Trung tâm Hỗ trợ Phụ nữ Phát triển tổ chức đám cưới tập thể cho người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Nên anh chị đã tìm hiểu và đăng ký tham gia.
Vậy là một đám cưới tưởng chỉ có trong giấc mơ đã thành hiện thực. Là sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Cả nhà nội nhà ngoại rất là khó khăn nên không có đủ.
Người khuyết tật tìm được một nửa yêu thương của mình đã không dễ.
Việc tổ chức một đám cưới của họ càng khó khăn gấp bội.
Thế nhưng nhiều cặp vợ chồng khuyết tật đã vượt qua sự kỳ thị để đến với nhau, yêu thương nhau mà không cần một đám cưới.
Và giấc mơ có thật đã đến với họ bằng một đám cưới mà họ chưa hề nghĩ đến.
Bao giờ dám nghĩ đến, bởi vì là nghĩ là không có.
Cho nên là hôm nay là được cái đám cưới tổ chức tập thể này.
Các cán bộ, các nhà tài trợ tổ chức cho các cặp đôi khuyết tật.
Mình rất là vui mừng và hạnh phúc.
Và ngày hôm nay là giấc mơ có thật.
Đây là năm thứ ba chương trình đám cưới tập thể Giấc mơ có thật được tổ chức.
Sau 3 lần tổ chức, chương trình đã ghi dấu trong lòng công chúng về sự lan tỏa yêu thương và tình người.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Cặp đôi đủ điều kiện được tham gia vào lễ cưới này.
Họ chính là những cái người mà bị khiếm khuyết về cơ thể.
Nhưng về tinh thần của họ thì thật là tuyệt vời.
Họ khát khao hạnh phúc và họ dũng cảm để với tới hạnh phúc của mình.
Ngày hôm nay đã có những giọt nước mắt và nụ cười hạnh phúc của các cặp đôi.
Họ đã có cho mình một đám cưới, một giấc mơ thành hiện thực.
Tính nhân văn, sự lan tỏa yêu thương từ chương trình.
Là động lực cho những cặp đôi khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Tiếp tục cùng nhau xây dựng, vun đắp một gia đình hạnh phúc.